Quan hệ hợp tác hai nước sẽ phát triển mạnh mẽ trên nhiều lĩnh vực, nhất là kinh tế, thương mại, đầu tư phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Thủ tướng mong muốn trước năm 2020, hai nước nỗ lực tăng gấp đôi kim ngạch thương mại so với mức hơn 5,6 tỷ usd một năm như hiện nay.
Bộ trưởng Liam Fox cho rằng Vương quốc Anh cam kết tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội, điều đó cũng góp phần vào thịnh vượng của Anh.
Hy vọng chính phủ hai nước cùng hợp tác chặt chẽ để phát triển quan hệ trên các lĩnh vực.
Hy vọng Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế thương mại Việt Nam Anh là công cụ chính để thúc đẩy đầu tư, thương mại hai bên phát triển mạnh.
Ông khẳng định chừng nào vẫn còn ở EU thì Anh vẫn nỗ lực thúc đẩy EVFTA sớm được phê chuẩn và thực thi.
Thưa quý vị, trong năm 2016, Kiểm toán Nhà nước đã kiến nghị sửa đổi bổ sung, thay thế, hủy bỏ 110 văn bản nhằm bịt chỗ hổng thất thoát.
Lãng phí từ cơ chế chính sách, đồng thời kiểm toán nhà nước đã kiến nghị xử lý trách nhiệm theo quy định của pháp luật.
Đối với hàng trăm tập thể và cá nhân có những tồn tại, sai phạm phát hiện thông qua hoạt động kiểm toán.
Tuy nhiên, cơ chế chính sách hiện nay vẫn chưa đồng bộ, gây khó khăn cho công tác này.
Năm 2016, Kiểm toán nhà nước đã triển khai có hiệu quả hiến pháp và luật kiểm toán nhà nước với việc ban hành hàng chục văn bản hướng dẫn thi hành.
Gắn với cải cách hành chính trong tổ chức và thực hiện nhiệm vụ được giao.
Trong bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn, nhưng các đơn vị được kiểm toán đã thực hiện xử lý tài chính hơn 14.300 tỷ đồng.
Bằng trên 74% số kiến nghị kiểm toán năm 2015 của Kiểm toán Nhà nước.
Kết quả kiểm toán đã góp phần hoàn thiện thể chế, chính sách pháp luật của nhà nước và góp phần tích cực vào việc phòng ngừa tham nhũng.
Chống lãng phí, thực hành tiết kiệm trong các cơ quan đơn vị được kiểm toán thông qua việc kiến nghị sửa đổi bổ sung.
Thay thế, hủy bỏ trên 500 văn bản quy phạm pháp luật.
Ngay trong buổi làm việc đầu tiên của năm mới với Kiểm toán Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ.
Kiểm toán nhà nước không chỉ phát hiện sai phạm mà còn phát hiện điểm bất hợp lý trong pháp luật. Là kiểm toán nhà nước không phải chỉ phát hiện sai phạm, canh me đúng sai, mà điều quan trọng hơn.
Tuy là kênh thông tin quan trọng để chính phủ thấy được những thể chế chính sách chưa phù hợp.
Thế nhưng công tác này lại đang gặp phải khó khăn trong thực thi nhiệm vụ được giao. Chẳng hạn như là cái về cái cơ chế chính sách. Chẳng hạn như hiện nay chúng tôi muốn.
Kiểm toán vào các cái đơn vị mà muốn xâm nhập vào cái hệ thống dữ liệu điện tử cũng như hệ thống cái phần mềm. Thế thì gói cũng là có những đơn vị hợp tác, nhưng mà nhiều đơn vị thì không hợp tác, bởi vì là các cái về quy định của luật ấy thì nó đang còn bao quát, nó chưa cụ thể, cho nên ở đó cũng là lý do để cho các cái đơn vị có thể nói là gây khó khăn trong cái quá trình mà tiếp cận. Hiện Kiểm toán Nhà nước cũng đang đề xuất với Ủy ban Thường vụ Quốc hội có hướng dẫn về luật kiểm toán.
Trong đó các cơ quan đơn vị phải cung cấp hồ sơ tài liệu có liên quan, kể cả hồ sơ tài liệu về dữ liệu điện tử.
Cũng như các phần mềm để cho kiểm toán viên hoặc kiểm toán nhà nước thực hiện việc kiểm toán theo đúng quy định của pháp luật.
Cũng theo ông Hồ Đức Phước.
Việc xử phạt hành chính trong lĩnh vực kiểm toán cũng chưa được ban hành. Đề về xử phạt hành chính trong lĩnh vực kiểm toán cũng chưa được ban hành. Thì chúng tôi đang.
Về xử phạt hành chính trong lĩnh vực kiểm toán, để những cái cơ quan đơn vị nào mà cố tình mà chây ì hoặc là chống đối hoặc là gọi là không thực hiện.

để những cơ quan đơn vị nào mà cố tình chay hì hoặc là chống đối
hoặc là gây không thực hiện kết luận kiểm toán hoặc là gây khó khăn trong quá trình kiểm toán thì sẽ bị sự phạt
và chính đây là việc nâng cao hiệu lực hiệu quả
Tái khởi động nhà máy do đã ngừng hoạt động trong thời gian dài. Chính phủ yêu.
Theo thống kê, khu vực châu Á Thái Bình Dương là khu vực dễ xảy ra thiên tai nhất trên thế giới.
Trong vòng 10 năm, từ 2005 đến 2014, khu vực này đã xảy ra 1.625 thảm họa thiên nhiên.
Chiếm hơn 40% tổng số thảm họa trên toàn cầu với gần 500 người thiệt mạng, 1,4 tỷ người bị ảnh hưởng.
Thiệt hại về vật chất trong giai đoạn này lên đến 520 tỷ USD.
Tương đương 45% tổng thiệt hại kinh tế toàn cầu do thiên tai gây ra.
Nằm trong khu vực, Việt Nam cũng chịu ảnh hưởng nặng nề của thiên tai với bình quân hàng năm.
Có khoảng 750 người thiệt mạng do thiên tai, thiệt hại về kinh tế khoảng 1% GDP một năm.
Chính phủ đã phê duyệt chiến lược phòng chống và giảm nhẹ thiên tai để làm cơ sở cho các bộ.
Ngành và địa phương xây dựng chiến lược, kế hoạch và giải pháp triển khai chi tiết.
Quốc hội cũng đã thông qua luật phòng chống thiên tai.
Đây là khuôn khổ pháp lý cao nhất đối với hoạt động phòng chống thiên tai.
Trong đó chú trọng vào các nguồn lực.
Bảo đảm việc thực hiện.
Dù đã có nhiều nỗ lực cố gắng nhưng đến nay.
Việc xây dựng và thực thi các giải pháp tài chính vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu.
Vì vậy, Việt Nam đang dùng một số nguồn kinh phí để cung cấp tài chính cho công tác ứng phó.
Và phục hồi sau thiên tai, bao gồm nguồn dự phòng ngân sách ở trung ương và các địa phương.
Các khoản phân bố ngân sách cụ thể, nguồn dự trữ nhà nước bằng vật chất.
Quỹ dự trữ tài chính, quỹ phòng chống thiên tai.
Các công cụ chuyển giao rủi ro như bảo hiểm và viện trợ của các nhà tài trợ.
Và nguồn cung nhà bình dân sẽ bùng nổ.
Thị trường bất động sản năm 2017 được dự báo sẽ tiếp tục ghi nhận.
Sự dẫn dắt thị trường của căn hộ tầm trung có giá bán dưới 2 tỷ đồng một căn hộ.
Theo báo cáo nghiên cứu thị trường bất động sản vừa được CBRE công bố.

Thành phố Hồ Chí Minh đón nhận khoảng 37.000 căn hộ mới chào bán.
Nhưng có tới 35 căn hộ được tiêu thụ.
Năm 2017, theo CBRE, nguồn cung mới ra thị trường sẽ tăng mạnh.
Nhất là nhà thuộc phân khúc tầm trung và bình dân.

Tốt thì có thể sẽ có những cái sự nhích lên một tỷ lệ nào đó.
Tại Hà Nội, những tháng đầu năm 2017, thị trường đón nhận khoảng 30.000 căn hộ.
Trong đó phân khúc căn hộ tầm trung có giá bán dưới 2 tỷ chiếm tỷ lệ áp đảo.
Như vậy, căn hộ tầm trung vẫn được dự đoán có nguồn cung lớn nhất.
Và tiếp tục giữ vị trí quán quân về thanh khoản ở thị trường Hà Nội.
Hiện tại bây giờ cái tầm tài chính của những cái hộ gia đình trẻ.
Mua nhà chủ yếu vẫn là hộ gia đình trẻ.
Và tầm tiền từ 800 triệu cho đến 1 tỷ 6 tỷ 8 thì rất là nhiều.
Và cái phân khúc tầm trên 2 tỷ thì đang dần dần hết và bão hòa.
Khảo sát của Bitly tại thị trường Hà Nội cho thấy.
Các dự án có giá bán từ 22 đến 27 triệu đồng một mét vuông.
Và giá trị căn hộ dưới 2 tỷ đồng vẫn đạt được thanh khoản rất cao trong quý vừa qua.
Đặc biệt là khu vực ven đô như quận Hà Đông.
Về phân khúc chung cư ở phân hàng trung cấp ấy.
Theo nhận định của tôi thì đối với nửa đầu năm 2017 và cuối
Thì phân khúc trung cấp sẽ nóng lên vì hầu hết những người.
Mà người ta đã chuẩn bị số tiền từ rất là lâu rồi.
Và sau khi mà thị trường bất động sản vượt qua cái khó khăn.
trong thời kỳ đóng băng từ hai nghìn mười đến hai nghìn mười hai
Đấy, thì đến bây giờ là lúc mà họ sẵn sàng với số tiền tích cóp lâu nay của họ để mua căn hộ.
Để cho họ an cư lạc nghiệp.
Với nhu cầu của khách hàng, với nhu cầu trung cấp ấy.
Thì đa số khách hàng mua nhà với nhu cầu là ở thật.
Và cũng là những người đi mua nhà lần đầu tiên.
Họ cũng đã tích vốn từ cũng khá lâu rồi.
Và có thêm sự hỗ trợ từ người thân bạn bè để mua căn nhà.
Nên là họ cũng muốn tìm một cái dự án mà với cái giá cả hợp lý.
Tiến độ thi công tốt và một chủ đầu tư uy tín.
Bây giờ Hà Đông có rất nhiều chủ đầu tư uy tín.
Và các đơn vị phân phối bất động sản.
Đưa ra những dịch vụ tốt chăm sóc khách hàng.
Thu hút thì tôi cũng nói thẳng sự là tôi rất tin tưởng.
Nói chung thì trong thời gian vừa qua.
Cái căn hộ chung cư ở cái phân khúc trung cấp.
Nói chung trên địa bàn Hà Nội.
Thì đang diễn ra trong một cái trạng thái là tương đối cân bằng.
Người tiêu dùng có thể có nhiều sự lựa chọn.
Ở những dự án mà nằm ở những vị trí thuận lợi.
Ở những.
ở những đôi
Mà hạ tầng tương đối đồng bộ.
Và cái căn hộ đó có thể đưa vào sử dụng được luôn.
Thì cái mức tiêu thụ là tương đối cao.
Và thậm chí cái giá cả có cái xu hướng là nhích lên.
Theo quan sát của các nhà đầu tư bất động sản.
Trên thị trường hiện nay.
Nhiều doanh nghiệp ưu tiên phát triển các dự án nhà giá rẻ.
Tuy nhiên, nhận thấy nhu cầu phân khúc căn hộ hạng trung đang tăng lên.
Nhiều doanh nghiệp cũng bắt đầu hướng đến dòng sản phẩm căn hộ.
Có mức giá từ 18 đến 26 triệu đồng một mét vuông.
Cùng với đó là xu hướng hạ cấp dự án từ cao cấp xuống trung cấp.
Vẫn đang được tiếp diễn để phục vụ nhu cầu rất lớn của thị trường. Cho nên là trên thực tế trong.
thực tế cho thấy khi kinh tế vĩ mô ổn định
Tầm trung thì cái đấy là cái chúng ta nhìn còn hơi xa, có thể trong tương lai xa, nhưng mà trong cái tương lai trung hạn và ngắn hạn thì việc này có lẽ chúng ta chưa đáng phải lo ngại và chưa phải tính đến chuyện đó. Thực tế cho thấy, khi kinh tế vĩ mô ổn định, đồng nghĩa với một bộ phận dân cư có tích lũy nhiều lên.
Nên nhu cầu về căn hộ chung và cao cấp cũng sẽ gia tăng.
Đặc biệt thị trường có xu hướng phát triển bền vững.
Khi hàng loạt chính sách liên quan đến bất động sản có hiệu lực.
Và đi vào cuộc sống.
Và sự phục hồi của thị trường bất động sản được kỳ vọng sẽ giúp thị trường căn hộ.
Nhất là căn hộ tầm trung, tiếp tục tạo được dấu ấn.
Và được kỳ vọng sẽ có sự tăng trưởng mạnh mẽ hơn trong thời gian tới. Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin được tạm dừng. Quý vị và các bạn quan tâm đến các thông tin.